Thưa quý vị, mặc dù các lực lượng chức năng huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An và lực lượng bảo vệ đã tổ chức tuyên truyền, giải thích trong quá trình thi công dự án.
Nhưng một số đối tượng quá khích đã kích động và xúi dục người dân sử dụng gạch đá, chai lọ, gậy gộc, chai chứa xăng để tấn công và bắt giữ một cán bộ công an, làm 5 cán bộ công an bị thương.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tổ chức bắt giữ 10 đối tượng chống đối và khám nghiệm hiện trường, thu giữ các vật chứng liên quan để điều tra làm rõ.
Dự án WHA Industrial Zones 1 Nghệ An đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 681 QĐ-TTG ngày 22 tháng 5 năm 2017 thuộc địa bàn huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Dự án được kỳ vọng là sẽ thu hút đầu tư, không chỉ góp phần đẩy nhanh tốc độ phát triển kinh tế của huyện Nghi Lộc, tạo công ăn việc làm ổn định của người dân địa phương.
Để triển khai thi công dự án theo đúng tiến độ đề ra vào sáng ngày 13 tháng 7, UBND huyện Nghi Lộc và doanh nghiệp tiếp tục thi công các hạng mục của dự án.
Tuy nhiên, trong quá trình tổ chức thi công thì có khoảng 300 người dân xóm Bình Thuận, xã Nghi Thuận đã kéo đến để phản đối và cản trở việc thi công.
Một số đối tượng quá khích đã kích động, xúi dục người dân sử dụng gạch đá, chai lọ, gậy gộc, trong đó thì có cả chai chứa xăng để tấn công và bắt giữ một cán bộ công an, làm 5 cán bộ công an bị thương.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tổ chức bắt giữ 10 đối tượng chống đối và khám nghiệm hiện trường, thu giữ các vật chứng liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đang tiến hành thu thập tài liệu chứng cứ điều tra, làm rõ các hành vi gây rối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ, bắt giữ người trái phép của các đối tượng để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Và chiều ngày 13 tháng 7, lãnh đạo UBND tỉnh Nghệ An và lãnh đạo công an tỉnh đã đến bệnh viện công an tỉnh thăm hỏi, động viên 5 chiến sĩ bị thương trong khi làm nhiệm vụ tại xã Nghi Thuận.